Theo thông tin từ Bộ Y tế, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 8.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 219.802 ca.
Bộ Y tế cho biết là có 8 trong số 62 tỉnh qua 14 ngày chưa ghi nhận ca mắc mới.
Và đến nay Việt Nam có 435.265 ca mắc COVID-19.
Trong số các trường hợp đang điều trị thì có 6.309 ca nặng.
Thông tin từ Sở Y tế Hà Nội vào sáng ngày hôm nay 30 tháng 8.
Thành phố tiếp tục ghi nhận thêm 23 ca dương tính.
Trong đó 5 ca tại cộng đồng và 18 ca đã được cách ly.
Từ hôm nay thì shipper được hoạt động ở các quận vùng đỏ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau hơn một tháng thi công thì bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19.
Tại ngõ 587 đường Tam Trinh, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Dự kiến sẽ đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 9.
bệnh viện có quy mô năm trăm linh giường bệnh

Dành để thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Bệnh viện dự kiến huy động khoảng 1.000 nhân viên y tế.
Gồm 272 bác sĩ và 680 điều dưỡng để phục vụ bệnh nhân covid mười chín.
Tất cả các phòng bệnh đều lắp hệ thống camera để kịp thời theo dõi diễn biến của bệnh nhân.
Bệnh viện sẽ tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 có chỉ định nhập viện với 4 điều kiện.
Chẩn đoán xác định COVID-19 ở Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Có chỉ định nhập viện điều trị, có liên hệ trước qua số điện thoại.

Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố 3 vụ án hình sự về tội.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm gây nguy hiểm cho người khác.
Theo đó, Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố hai vụ án hình sự.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại chi nhánh Viettel Post Lương Tài.
Ngày 6 tháng 8, nhân viên của chi nhánh là thanh niên 27 tuổi ở thị trấn Thứa.
Đến kho hàng của Viettel Post khu vực 1 ở quận Bắc Tử Liêm.
Thành phố Hà Nội để lấy hàng.
Sau đó người này không thực hiện các biện pháp cách ly theo quy định.
Mà vẫn tiếp tục giao hàng ở Bắc Ninh.
Ngày 14 tháng 8, thanh niên này kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và khiến cho 8 nhân viên của Viettel Post thị trấn Thứa đều dương tính với COVID-19.
Tiếp đó, sau khi có thông báo khẩn về việc yêu cầu các trường hợp.
Từng đến những địa điểm có ca dương tính covid mười chín phải khai báo y tế.
Tuy nhiên, hai ông bà ở xóm 3.
Xã Mão Điền, huyện Thuận Thành đã không khai báo đúng lịch trình di chuyển.
Có kết quả dương tính covid mười chín ngày 21 và 22 tháng 8.
Và làm lây lan dịch bệnh cho hai người con.
Tại huyện Gia Bình ngày 25 tháng 8, một người đàn ông 38 tuổi.
Ở thôn Tân Hương, xã Thái Bảo, huyện Gia Bình, làm nghề lái xe dịch vụ.
Có kết quả xét nghiệm dương tính covid mười chín.
Đã có 6 trường hợp F1 liên quan đến người đàn ông này.
Trong thời điểm thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An giãn cách xã hội.
Trên một mức so với chỉ thị 16.
Thế nhưng bất chấp quy định, một đối tượng trú tại xã Hưng Lộc.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã sử dụng xe ô tô cứu thương.
Để chở ba người dân đi ra ngoài thành phố Vinh.
Tuy vậy trên đường di chuyển thì đã bị lực lượng công an phát hiện xử lý.
Ngày 28 tháng 8, Công an tp Vinh phát hiện xe ô tô cứu thương.
Bật đèn tín hiệu ưu tiên và lưu thông trên đường 72 m.
Tổ công tác đã tiến hành dừng xe kiểm tra, phát hiện lái xe là Nguyễn Xuân Sự.
Điều khiển chở trên xe gồm ba người đều trú tại thành phố Vinh.
Số người này đều không phải là người bệnh và tất cả những người này.
Không xuất trình được các loại giấy tờ để đảm bảo yêu cầu cho việc di chuyển ra vào thành phố Vinh.
Mục đích của họ là thuê lái xe trở về huyện Thanh Trương để giải quyết công việc cá nhân.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản xử lý 4 công dân trên với tổng mức xử phạt là 30 triệu đồng.
Trước việc tiếp tục gia tăng các ca mắc covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu chính quyền các địa phương, đơn vị.
Tiếp tục triển khai quyết liệt công tác điều tra truy vết, phát hiện sớm các trường hợp liên quan đến các ca mắc covid mười chín.
Để kịp thời khoanh vùng cách ly, lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Đồng thời rà soát, đảm bảo đầy đủ vật tư y tế, các trang thiết bị sẵn sàng đáp ứng công tác phòng chống dịch.
Và giả soát, kích hoạt các khu cách ly tập trung trên địa bàn.
Để chủ động đáp ứng tình huống dịch covid mười chín, ngày 26 tháng 8.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt phương án thành lập cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Với quy mô 1.000 giường bệnh tại khu nhà tái định cư tầng C13 DD1 phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Cơ sở thu dung điều trị này sẽ tiếp nhận điều trị cho người bệnh covid 19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Để theo dõi, chăm sóc và điều trị, giảm tải cho các bệnh viện, tập trung nguồn lực và đảm bảo hiệu quả công tác quản lý.
Điều trị các ca bệnh covid mười chín.
Mức độ lâm sàng vừa trở lên, các trường hợp có bệnh lý nền và các trường hợp khác không ảnh hưởng đến hệ thống khám.
Chữa bệnh đã được hình thành để đảm bảo duy trì hoạt động khám chữa bệnh thường xuyên mà vẫn ứng phó kịp thời với dịch covid mười chín.
Đồng thời thực hiện chuyển tuyến và xử lý người bệnh theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội cũng vừa kích hoạt khu cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín tại tòa nhà A1.
Khu nhà trung cư tái định cư phường Kim Giang, khu cách ly gồm 15 tầng, công suất tiếp nhận là 500 người.
Ngày 29 tháng 8, tỉnh Bình Dương ghi nhận số ca mắc COVID-19 cao kỷ lục với 5.414 ca, tăng 33,7% so với ngày 28 tháng 8.
Như vậy đến nay toàn tỉnh đã ghi nhận 104.000 ca mắc covid 19.
Trước tình hình trên.
Thì Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương vừa ban hành kết luận cuộc họp về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có nội dung tiếp tục thực hiện kéo dài giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại các vùng đỏ, tiếp tục khóa chặt, đông cứng 15 phường tại thành phố Thuận An, thành phố Dị An và thị xã Tân Uyên.
Theo kế hoạch trước đó, các vùng đỏ tại ba đô thị lớn gồm thành phố Thủ Dầu Một, thành phố Thuận An.
Thành phố Dị An và hai thị xã Tân Uyên.
Bến Cát thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 đến hết ngày 31 tháng 8.
Và phấn đấu kiểm soát được dịch, đưa Bình Dương trở về trạng thái bình thường mới từ ngày 1 tháng 9.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh tại khu vực này vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc covid mười chín đến nay vượt 104 trường hợp.
Kế hoạch đề ra là kiểm soát chưa đạt nên Bình Dương tiếp tục giãn cách xã hội thêm 15 ngày đến hết ngày 15 tháng 9.
Tại những địa phương còn vùng đỏ, thực hiện khóa chặt, đông cứng 11 phường vùng.
Đỏ đậm đặc với hơn 700.000 người dân. Trong thời gian này, Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương chỉ đạo các địa phương đang thuộc vùng đỏ.
Phải triển khai nhanh công tác xét nghiệm, bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Với yêu cầu khi có kết quả test nhanh, nếu phát hiện trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Thì đưa ngay đến khu điều trị mà không chờ kết quả PCR.
Các địa phương cũng cần chuẩn bị tốt về công tác hậu cần, mua sắm thuốc điều trị.
Tiếp tục phát huy kết quả điều trị về nâng tầng, phân tầng điều trị tại các bệnh viện.
Tập trung phân loại nhanh F sau khi ghi nhận để nhanh chóng tư vấn.
Điều trị kịp thời ngay tại địa phương, tránh những trường hợp chuyển nặng, chuyển viện lên tuyến trên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre cũng vừa ký ban hành công văn về việc tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ trên địa bàn tỉnh kể từ 0 giờ ngày hôm nay 30 tháng 8.
Đến giờ ngày 10 tháng 9.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre yêu cầu các huyện, thành phố.
Tập trung chỉ đạo và vận động người dân thực hiện mạnh mẽ, quyết liệt, thực chất, hiệu quả.
Các biện pháp cụ thể phòng chống dịch theo đúng tinh thần đã chỉ đạo của Trung ương và của tỉnh.
Đồng thời thực hiện tốt nghị quyết 86 ngày 6 tháng 8 năm 2021 của Chính phủ về các giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre cũng yêu cầu các sở ban ngành địa phương trên toàn tỉnh thực hiện nghiêm.
Nhất quán theo phương châm thực hiện cao hơn, sớm hơn, phù hợp theo tình hình thực tiễn tại địa phương.
Không lơ là chủ quan.
Các địa phương khẩn trương triển khai xét nghiệm tầm soát F theo kế hoạch số 4940 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng như là tăng cường công tác khám chữa bệnh.
Cho các bệnh nhân mắc COVID-19. Trong những ngày vừa qua, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Tp Hcm.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã gấp rút huy động các cán bộ chiến sĩ hoàn thành công trình bệnh viện dã chiến.
Thuộc Bộ Công an tại tp hcm.
Công trình được khởi công từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 29 tháng 8 năm 2021 tại địa bàn xã Phước Lộc.
huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng diện tích hơn 5.000 m hai, bệnh viện Giã chiến Phước Lộc có quy mô khoảng 300 giường bệnh.
Trong đó, khu vực hồi sức tích cực điều trị các bệnh nhân COVID-19 nặng sẽ có quy mô 100 giường.
Giường còn lại dành cho bệnh nhân chờ hồi sức và bệnh nhân nhẹ.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã khẩn trương huy động hơn 1.400 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Thành phố Hồ Chí Minh gấp rút hoàn thành các công việc, hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Bàn giao cho chủ đầu tư, lắp đặt, vận chuyển trang thiết bị chủ yếu phục vụ công tác điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đồng thời chủ động hỗ trợ các đơn vị có liên quan thi công xây dựng các hạng mục công trình.
Bố trí lực lượng bảo đảm an ninh an toàn trong suốt quá trình thi công.
Cán bộ, chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động 29 đã hoàn thành xuất sắc các công việc được cấp trên giao phó để sớm đưa bệnh viện dã chiến vào hoạt động, phục vụ bà con nhân dân, cùng chung tay đẩy lùi đại dịch Covid-19. Bên cạnh đó, bệnh viện được trang bị đầy đủ máy móc thiết bị hiện đại để có thể thực hiện cấp cứu hồi sức ở mức độ cao nhất.
Được biết, sau 8 ngày thi công khẩn trương.
Hiện công trình đã cơ bản hoàn thành.
Theo dự kiến, công trình sẽ được bàn giao đi vào hoạt động khám chữa bệnh nhân ngay trong ngày 30 tháng 8. Ngày.
Ngày 9 tháng 8, thông tin từ công an huyện Hậu Lộc, công an tỉnh Thanh Hóa cho biết đã bắt được hai đối tượng.
Lê Văn Chiến sinh năm 2002 và Lê Văn Quyết sinh năm 2004 cùng ở thị trấn Hậu Lộc.
Là những đối tượng đã bắt cóc trẻ em để cướp tài sản.
Cháu bé bị bắt cóc đã được cứu an toàn.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 28 tháng 8, Công an huyện Hậu Lộc nhận được tin báo của gia đình người dân ở thị trấn Hậu Lộc.
Về việc con trai sinh năm 2013 đi chơi với bạn bè từ chiều không thấy về nhà.
Gia đình đã tìm kiếm khắp nơi nhưng không thấy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Hậu Lộc đã huy động lực lượng phối hợp với gia đình, chính quyền địa phương để tìm kiếm cháu bé.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, lực lượng công an tìm thấy cháu bé tại một ngôi nhà hoang ở tiểu khu Trung Thắng, thị trấn Hậu Lộc trong.
Tình trạng cổ có nhiều băng dính cùng với một chiếc khăn tay có nhiều vết bầm tím.
Chân cháu bé vẫn còn bị băng dính bó xung quanh.
Cháu bé khai nhận đã bị Lê Văn Chiến và Lê Văn Quyết là hàng xóm rủ đến ngôi nhà hoang ở tiểu khu Trung Thắng, thị trấn Hậu Lộc chơi.
Tại đây Chiến và Quyết đe dọa đánh rồi cướp đi một dây chuyền bạc của cháu.
Sau đó hai đối tượng đã dùng băng dính, khăn bịt mồm, trói chân trói tay cháu bé và bỏ vào ngôi nhà hoang.
Từ lời khai của cháu bé, đến khoảng 23 giờ cùng ngày, công an huyện Hậu Lộc đã bắt giữ được Chiến và Quyết.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt xử lý đối tượng Quách Long Hải từ tỉnh Đồng Nai lên Đắk Lắk gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy của người dân giữa mùa dịch.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đầu năm 2021, Long từ tỉnh Đồng Nai lên Đắk Lắk làm thuê.
Vì nghiện ma túy đã 6 năm nay, để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Long đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Hàng ngày, Long đi bộ trên các tuyến phố Buôn Ma Thuột, khi thấy nhà nào sơ hở, không khóa cửa thì đột nhập vào trộm cắp.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 6 năm 2021 đến nay, Long đã gây ra 6 vụ trộm cắp 6 chiếc xe máy trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột. Sau Tết thì em lên đây em có làm lan cho người ta.
Trong đường Nguyễn Thị Định. Mà từ lúc dịch người ta về hết rồi, em không về được, Đồng Nai có dịch em không về được, em ở lại đây luôn.
Từ đấy không có việc làm mà nghiện ma túy, sau đó em mới đi trộm xe để lấy tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Liên quan đến vụ án này, công an thành phố Buôn Ma Thuột còn bắt giữ thêm Phùng Bá Sinh, trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội đã thực hiện nhiều biện pháp để.
Ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19, trong đó nhiều mô hình hoặc các tổ công tác đặc biệt đã mang lại hiệu quả tích cực.
Tại khu vực ngoại thành thì lực lượng công an luôn tuyên truyền, liên tục tuần tra, tuyên truyền và nhắc nhở nhân dân.
Nâng cao ý thức trong phòng chống dịch, ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Đan Phượng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hiện tại trên toàn địa bàn huyện Đan Phượng thì đã xây dựng 217 chốt cứng cố định để đảm bảo về công tác phòng dịch COVID-19.
Tuy nhiên, để chủ động hơn nữa thì công an huyện Đan Phượng đã xây dựng hơn 20 tổ tuần tra lưu động khép kín địa bàn.
Trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi mời quý vị và các bạn theo chân một tổ công tác như thế.
Theo sự chỉ đạo của Ban Chỉ huy Công an huyện, tối nay chúng ta đi tuần tra kiểm soát phòng chống dịch và cùng phòng chống tội phạm đêm.
Các đồng chí chuẩn bị các khẩu trang, kính chắn bọt và công cụ hỗ trợ.
Tuyến đường chúng ta đi làm thì là cụm 1 và cụm bãi, các tuyến đường liên thôn, liên xã chuẩn bị chúng ta đi làm.
Chúng tôi thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Đan Phượng.
Ban chỉ huy công an huyện đã thành lập 24 tổ tuần tra kiểm soát 24 trên 24.
Đêm nay là tổ chúng tôi gồm có 5 đồng chí.
Chúng tôi tuần tra phòng chống dịch và lưu động và phòng chống tội phạm.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân ra đường không có lý do, mục đích không chính đáng.
Và những cái trường hợp mà vi phạm thì chúng tôi sẽ lập biên bản xử lý.
Chào anh nhé. Tổ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch lưu động của lực lượng công an huyện Đan Phượng ấy.
Anh cho chúng tôi kiểm tra giấy tờ đi đường này.
Em không mang.
Em nghe thương mẫu này, em đang có đợi ông anh, em có dám đi đâu.
Em mới bị công an thị trấn phạt hôm trước cái thôi, có gì thì có canh nâng đỡ cho em.
Phạt rồi mà anh vẫn ra ngoài nữa.
Xin lỗi anh là chúng tôi vẫn phải xử lý anh nhé. Hiện tại là trên.
Địa bàn huyện Đan Phượng thì đã có một ca F0.
Tổ tuần tra chúng tôi thì cũng phải tích cực và tuần tra kiểm soát chặt chẽ.
Để mong muốn làm sao mà giữ được cái không được để cho lây lan.
Dịch bệnh và để cho cuộc sống trở lại bình thường.
Chào bác, chúng tôi là lực lượng tuần tra kiểm soát phòng chống dịch.
Và đồng nghĩa với việc là phòng chống tội phạm ấy.
Thì bác đi đâu ra ngoài có giấy tờ tùy thân, có giấy phép đi lại hay không?
Cho tôi kiểm tra.
Ngành.
Nhà bác ở đâu nhỉ?
Em Thuận.
Song Phượng à?
Cái này là giấy tờ của bác thì cũng hợp lệ thôi.
Cũng trong thời gian dịch bệnh như này là bác cũng phải chấp hành nghiêm nhé.
Ban đêm này thì đúng là nhiều khi anh em đi làm thì cũng vất vả đấy.
Nhưng mà là cái nhiệm vụ hàng đầu nên là chúng tôi phải làm quyết tâm.
Và anh em cũng đều cố gắng cả.
Thưa quý vị.
Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra truy xét người đàn ông tự xưng là ban chỉ đạo quận 7.
Có hành vi phản cảm, cự cãi và lớn tiếng tại một siêu thị trên địa bàn.
Trong clip dài gần 2 phút được đăng tải trên mạng xã hội.
Người đàn ông này liên tục chỉ tay lớn tiếng với nhân viên trong siêu thị.
Và dơ thẻ thị uy, tự xưng là ban chỉ đạo quận 7.
Khi bảo vệ siêu thị yêu cầu người này ra ngoài và không nên lớn tiếng.
Thì tiếp tục chửi bới, thách thức, dọa gọi công an quận 7 xuống xử lý.
Tối 29 tháng 8.
Ông Võ Khắc Thái, bí thư quận 7 tp hcm xác nhận.
Người đàn ông tự xưng là ban chỉ đạo quận 7 quậy ở siêu thị.
Bị người dân đưa lên mạng xã hội, không nằm trong ban chỉ đạo phòng chống dịch quận 7.
Hiện công an quận 7 cũng đã vào cuộc trích xuất camera an ninh.
Tại nơi xảy ra sự việc để truy xét người đàn ông trên.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng.
Ủy ban Nhân dân xã Đạ Chai và xã Lát, huyện Lạc Dương.
Vừa giải tỏa nhiều công trình do các đối tượng lợi dụng mùa dịch.
Để lấn chiếm đất rừng trên địa bàn.
Tại xã Đạ Chai, với sự giữ gìn trật tự của lực lượng công an.
Địa phương đã tiến hành giải tỏa công trình lấn chiếm.
Tại tiểu khu 123 thôn Tu Po, gồm một container được cải tạo thành nhà ở.
Đồng thời đoàn cũng đã tháo dỡ rào bao kẽm gai có chiều dài khoảng 161 m.
Toàn bộ thiết bị tạm giữ và đưa về huyện Lạc Dương để xử lý.
Tại xã Lát, Ủy ban nhân dân xã cũng đã giải tỏa hai chòi tôn tự phát.
Lấn chiếm đất lâm nghiệp tại tiểu khu 227B và 225 với diện tích khoảng trên 20 m hai.
Hai chòi này đều không xác định được chủ sở hữu.
Lực lượng chức năng đã tháo dỡ toàn bộ hai chòi tôn tại hai vị trí trên.
Và đưa về tạm giữ tại Ủy ban nhân dân xã Lát.
Quá trình lực lượng chức năng giải tỏa, các chủ sở hữu đều vắng mặt.
Việc giải tỏa được thực hiện chặt chẽ đúng theo quy định và đảm bảo an toàn.
Trước tình trạng số ca nhiễm trong cộng đồng tăng cao.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các phường, xã, thị trấn.
Chịu trách nhiệm chủ trì triển khai công tác xét nghiệm trên địa bàn.
Sau một tuần tăng cường siết chặt các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hầu hết các địa phương đã hoàn thành nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm cộng đồng.
Tại vùng cam đỏ. Tuy nhiên, vùng xanh cận xanh vẫn chưa hoàn thành.
Để công tác đạt hiệu quả, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường xã thị trấn.
Sẽ giữ vai trò chủ trì các pháo đài chống dịch, triển khai công tác xét nghiệm.
Với phương châm thần tốc, hiệu quả, an toàn, đảm bảo mục tiêu kế hoạch đã đề ra.
Qua đó, với sự hỗ trợ thêm của các nhân sự tăng cường.
Chủ tịch các địa phương sẽ cùng với lực lượng tuyến đầu tăng tốc trong tuần tới.
Trong tuần qua, vấn đề được người dân quan tâm đến là công tác đi chợ hộ.
Theo ông Phạm Đức Hải, đây là một bài toán đa biến chưa từng có trong lịch sử.
Ở thành phố Hồ Chí Minh. Nếu lấy 312 xã phường thị trấn để phục vụ đủ 2,2 triệu hộ dân.
Thì rất khó đáp ứng. Vì vậy mỗi người dân hãy hy sinh cái tôi.
Mà thay đổi thói quen sinh hoạt ăn uống trong giai đoạn này.
Để đạt được mục tiêu trong tuần tới, Ủy ban nhân dân các địa phương.
Chủ động nguồn nhân lực tham gia lấy mẫu và khuyến khích người dân tự lấy mẫu.
Đối với test nhanh, đảm bảo tiến độ hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm.
Ở tất cả các vùng đến hết ngày 1 tháng 9, sau đó đánh giá lại vùng nguy cơ.
Vào ngày 6 tháng 9. Đặc biệt trong thời gian này, nhân sự địa phương.
Phải tự thống kê báo cáo để nhân viên y tế tập trung công tác chuyên môn của mình.
Tối qua, Bệnh viện 30 tháng 4 đã tiếp nhận thêm một lượng lớn trang thiết bị y tế.
Để phục vụ công tác cứu chữa bệnh nhân Covid-19. Và đây cũng là đơn vị được giao.
Trọng trách điều hành bệnh viện dã chiến Phước Lộc tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Do Bộ Công an chỉ đạo xây dựng.
Ngay từ khi Bộ Công an có chủ trương xây dựng bệnh viện dã chiến Phước Lộc.
Cục Y tế đã nhanh chóng lên phương án huy động các vật tư trang thiết bị.
Sẵn sàng cho việc lắp đặt, nhanh chóng chuẩn bị lực lượng cốt cán.
Điều động đội ngũ y bác sĩ về công tác tại đơn vị.
Ban giám đốc Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc đã bắt tay ngay vào công việc.
Kiểm tra giám sát chặt chẽ quá trình thi công lắp đặt, kịp thời trao đổi với đại diện nhà thầu.
Về phương án bố trí phân khu bên trong khoa học, hợp lý, đúng yêu cầu.
Góp phần phát huy hiệu quả công năng sử dụng của bệnh viện ở mức cao nhất.
Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc có quy mô 300 giường để chia sẻ cùng bệnh viện.
Lô hàng trang thiết bị y tế gồm hai máy thở xâm nhập, 26 máy trợ thở HFNC.
Và hơn 500 máy tạo oxy đã được công ty Phương Trang trao ngay trong đêm 29 tháng 8.
Cho đại diện Bệnh viện 30 Tháng 4 để cùng chung tay góp sức với bệnh viện dã chiến.
Của Bộ Công an trong cuộc chiến với đại dịch Covid 19.
Từ ngày 29 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội tăng cường thêm 6 tổ công tác đặc biệt.
Nhằm tăng cường công tác kiểm tra, xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xã hội.
Và đảm bảo an ninh trật tự.
Theo Công an thành phố Hà Nội, sau khi tăng cường thêm 6 tổ tuần tra kiểm soát đặc biệt nói trên.
Sẽ nâng tổng số lên thành 12 tổ tuần tra kiểm soát thuộc công an thành phố.
Các tổ tuần tra kiểm soát có nhiệm vụ kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm.
Về giãn cách xã hội theo chỉ thị 17 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt trong dịp Quốc khánh ngày 2 tháng 9 sắp tới.
Ngoài việc tăng cường tổ tuần tra kiểm soát, Công an thành phố Hà Nội đề nghị trưởng công an.
Các quận, huyện, thị xã trên địa bàn tham mưu cho cấp ủy chính quyền giả.
Kiểm soát tại các tổ dân phố, khu dân cư, các thôn xóm, khu trung cư, khu đô thị để quản lý người và phương tiện.
Ra ngoài tham gia giao thông không có lý do và có phương án điều chỉnh nếu chốt hoạt động không hiệu quả.
Tại các chốt ra vào cửa ngõ thủ đô, Công an thành phố Hà Nội cũng tiếp tục kiểm soát chặt chẽ.
Tuyệt đối không để các trường hợp lợi dụng xe ưu tiên để đưa người ra vào thành phố không đúng quy định.
Trong khi đó, thì Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng tái triển khai việc khai báo di biến động dân cư.
Nhằm phục vụ việc kiểm tra giám sát di biến động dân cư và quản lý chặt chẽ các giấy đi đường.
Trong thời gian 14 ngày, thành phố siết chặt giãn cách xã hội.
Với những mã QR được chuẩn bị sẵn, người dân chỉ cần quét qua điện thoại.
Hoặc trên những tờ giấy đi đường do Công an tp Hcm in ấn phát hành.
Người dân chỉ cần khai báo theo các mục đã định dạng sẵn và chụp lại màn hình thực hiện khai báo khi qua chốt.
Và trong 3 ngày kế tiếp sẽ không cần phải khai báo lại.
Từ ngày 12 tháng 8, Công an tp Hồ Chí Minh đã triển khai việc khai báo di biến động dân cư.
Tại 12 chốt cửa ngõ ra vào thành phố và các chốt nội thành nhằm kiểm soát di chuyển của người dân.
Để khi cần thực hiện truy vết do liên quan đến dịch bệnh sẽ được nhanh chóng và hiệu quả.
Tuy nhiên, trước tình trạng ùn ứ nghiêm trọng ở một số chốt, Công an tp Hồ Chí Minh đã dừng việc khai báo này.
Tại các chốt nội thành và vẫn duy trì khai báo tại 12 chốt cửa ngõ cấp thành phố.
Đến nay, việc này mới tái thực hiện.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản đề nghị tỉnh Gia Lai, Cà Mau.
Chấn chỉnh, gỡ rào cản luồng xanh trái chủ trương của chính phủ mà các tỉnh đang áp dụng.
Cụ thể, qua thông tin từ báo cáo nhanh của Cục Quản lý Đường bộ 3, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tại chốt cầu 110 km đường Hồ Chí Minh thuộc địa bàn tỉnh Gia Lai.
Khi các tài xế vận tải hàng hóa đến làm việc để thông thương hàng hóa thì bị gây khó.
Thời điểm này, tỉnh Gia Lai đã yêu cầu những nơi không áp dụng chỉ thị 16.
Xe luồng xanh và lái xe có đủ điều kiện theo quy định vẫn lưu thông bình thường.
Xe và lái xe những nơi áp dụng chỉ thị 16 phải đổi lái xe, sử dụng lái xe của Gia Lai.
Hoặc sang hàng thì mới cho chạy vào phải có giấy phép.
Ngoài ra, tại Cà Mau, Tổng cục Đường bộ Việt Nam nhận được thông tin về việc doanh nghiệp vận tải.
Muốn vận chuyển hàng hóa vào tỉnh phải xét nghiệm nhanh và sau khi giao hàng xong.
Lại phải tiếp tục xét nghiệm, mặc dù giấy xét nghiệm vẫn còn hiệu lực trong 72 giờ.
Anh em lái xe không chịu được, vất vả, không muốn vận chuyển hàng hóa đi Cà Mau.
Trước những quy định thiếu nhất quán ở một số địa phương như Gia Lai, Cà Mau.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị tỉnh Gia Lai, Cà Mau quan tâm chỉ đạo các cơ quan.
đơn vị liên quan tại các chốt kiểm soát dịch covid mười chín